Ba tuyến ống dẫn nước dài hơn 1.000 mét đã được hạ thủy thành công xuống lòng sông Đuống.
Đây là một trong những hạng mục thi công quan trọng nhất của giai đoạn 1 dự án nhà máy nước mặt sông Đuống.
Dự án cung cấp nước sạch có quy mô lớn nhất miền Bắc để kịp khánh thành và cấp nước cho người dân Hà Nội.
Vào đúng dịp kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.
Đây là công trình đầu tiên tại Việt Nam thực hiện kỹ thuật đánh chìm đường ống cỡ lớn với 3 tuyến ống HDPE dẫn nước.
Đường kính 1.000 mm, tổng chiều dài hơn 1.000 m, trong đó mỗi ống dài hơn 300 m đã được hạ thủy thành công xuống lòng sông Đuống.
Toàn bộ quá trình thi công được tiến hành hết sức cẩn trọng, chính xác, bảo đảm đường ống không thể bị vỡ hoặc rò rỉ.
Với những nỗ lực trên, dự án nhà máy nước mặt sông Đuống, công trình cấp nước sạch trọng điểm của Hà Nội.
Sẽ được hoàn thành để chào mừng kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô.
Khi đi vào vận hành, nhà máy sẽ bảo đảm cung cấp đủ nguồn nước sạch cho 1/3 dân số Hà Nội.
Và dần thay thế nguồn nước ngầm đang có nguy cơ ô nhiễm cao.
Bình thường chúng tôi sẽ làm chỉ tăng thêm giờ thôi, nhưng mà sau cái thời gian này chúng tôi sẽ yêu cầu các nhà thầu làm 3 ca.
Để làm sao đảm bảo sức khỏe cho công nhân viên, cho những người lao động của mình.
Và đồng thời cũng là đảm bảo được cái tiến độ thi công của chúng tôi, làm sao đó để đúng ngày mùng 10 tháng 10 chúng tôi phát nước đầu tiên.
Theo thiết kế, các tuyến ống dẫn nước từ nhà máy nước sạch.
Tới khu vực dân cư phải vượt qua ba con sông, trong đó có hai sông lớn là sông Hồng và sông Đuống.
Đều được thi công bằng phương pháp đánh chìm qua sông để không làm ảnh hưởng đến việc lưu thông của các phương tiện vận tải thủy.
Sông Đuống thì như các bạn đã biết được là mực nước rất là sâu, đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là dòng chảy rất là tốc độ rất là cao.
Và đặc biệt là cái tiến độ của dự án thì chúng tôi bắt buộc phải thi công vào cái mùa lũ.
Và rất may cho ban quản lý dự án là đến thời điểm trong cái giai đoạn vừa rồi là vừa mới kết thúc các cái cơn bão.
Cho nên rằng là cái tốc độ của dòng chảy nó đã nằm trong cái phạm vi mà chúng tôi đã kiểm soát được.
Dự án hiện đang trong giai đoạn gấp rút hoàn thành thi công xây dựng các hạng mục nhà máy nước và tuyến ống truyền dẫn.
Dự kiến sẽ tiến hành chạy thử, xúc xả vào tháng 9 năm 2020.
Và phát nước thương mại chính thức vào lễ kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10.